Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa phá chuyên án và thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp bốn đối tượng.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Do Trần Đức Nhân, chú xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình cầm đầu, làm rõ số tiền đánh bạc hơn 20 tỷ đồng. Bốn đối tượng bị bắt gồm.
Trần Đức Nhân, Hoàng Đình Hiếu, Nguyễn Văn Long và Bùi Quốc Khánh. Bước đầu Trần Đức Nhân khai nhận, từ đầu tháng 6 đến nay khi có giải bóng đá Euro 2020, đối tượng đã mua một.
Tài khoản trên trang web fika88.com và wabi88.com từ trang mạng tổng này, nhân chia các tài khoản nhỏ.
Bán cho các con bạc có nhu cầu cá độ trong giải bóng đá Euro 2020 trên hai trang mạng con.
Để cá cược kết quả bóng đá, các đối tượng sẽ dùng điểm trong tài khoản trên trang với giá trị quy ước một điểm bằng 1 đô la Mỹ.
Trong đó 1 đô la Mỹ Nhân mua có giá 8 đồng và bán cho con bạc với giá 20 đồng.
Sau mỗi trận bóng đá, vào thứ hai hàng tuần, các đối tượng sẽ gặp Nhân để thanh toán tiền thắng thua.
Quen biết nhờ anh em giới thiệu và lấy một cái mạng bóng và về để cắt ra tự mình chơi.
Và cũng có anh em cùng xem bóng đá và cũng nhờ chia nhỏ ra để chơi vào trong cái trang của em.
Trong quá trình đấu tranh với đối tượng, cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn do đối tượng đánh bạc trên trang web bảo mật cao.
Máy chủ nước ngoài nên khó khăn trong việc khai thác thu thập dữ liệu.
Các đối tượng hoạt động chủ yếu với người quen và hoạt động ẩn danh.
Trên không gian mạng nên khó xác định thân nhân lai lịch. Tính từ đầu tháng 6 đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc, cá độ bóng đá do Nhân quản lý lên tới 20 tỷ đồng. Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều điện thoại, laptop, máy tính, hai ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Ninh sẽ tiếp tục phối hợp.
Có dấu hiệu tội phạm trên không gian mạng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 4 đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc và tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.